Ngày 12 tháng 10 tại thị xã Nghĩa Lộ, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái khai mạc lễ hội Mường Lò vui hội Xòe Hoa với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Ngoài các màn nghệ thuật được tổ chức quy mô đậm đà bản sắc, lễ hội Mường Lò vui hội xòe hoa còn trình diễn 6 điệu xòe cổ và màn đại xòe Thái với sự tham gia của 1.200 nghệ nhân diễn viên không chuyên.
Lễ hội năm nay có phần trình diễn trang phục các dân tộc vùng Mường Lò nhằm tái hiện các trò chơi dân gian như ném còn, đẩy gậy, tó mắc lẹ, thổi kèn bè, pí, tái hiện cách dệt vải thổ cẩm, lễ hạn khuống và nhiều phong tục tập quán của người Thái vùng Mường Lò.
lễ hội năm nay có phần trình diễn trang phục các dân tộc vùng mường lò nhằm tái hiện các trò chơi dân gian như ném con đẩy gậy tó mắc lẹ thổi kèn bè thổi kèn bè thổi kèn bè thổi kèn bè